Theo thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra tỉnh Lạng Sơn, hồi 21 h ngày 13 tháng 1, tại khu vực ngã ba Pò Hà, thôn Thâm Mò, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn, một đối tượng đã bắn nhiều phát đạn vào hai gia đình ở cạnh nhau, khiến hai người tử vong tại chỗ.
Vụ xả súng đã khiến cháu Phạm Thanh Phong, sinh năm 2008 bị trúng đạn vào đầu và tử vong tại chỗ. Sau đó đối tượng tiếp tục cầm súng sang nhà bên cạnh để bắn những người khác. Hậu quả khiến anh Hoàng Quốc Hương, sinh năm 1977, tử vong tại chỗ.
Cùng 5 người khác bị thương đang được cấp cứu, trong đó 2 người tiên lượng xấu. Kết quả điều tra ban đầu xác định đó là đối tượng Lý Văn Sắn, sinh năm 1970, trú tại xã Phú Xá, huyện Cao Lộc. Hiện Công an tỉnh Lạng Sơn đang triển khai các biện pháp nghiệp vụ để truy bắt đối tượng.